Đối với một số người có ý định là có sang làm ngành khác thì chắc chắn là sẽ bỏ nghề nếu mà mức lương quá thấp.
Tôi muốn là trước tiên là bà con ở trên này còn rất khó khăn.
Điều kiện đây thì muốn là lên đây để dạy dỗ cho em biết chữ.
Để sau này các em có kinh tế phát triển hơn và biết làm ăn lâu dài hơn.
Cũng vì tình yêu nghề đó mà nhiều thầy cô giáo sẵn sàng cống hiến giảng dạy không kể ngày đêm, tháng hè hay lớp ghép.
Đảm bảo hoàn thành đủ số giờ lên lớp và mỗi học sinh vùng cao không bị bỏ rơi cái chữ.
Các thầy cô còn giống như cha mẹ các em, chăm lo bữa ăn giấc ngủ ở trường học bán trú.
Dù điều kiện còn khó khăn gian khổ, dù có thể trong tương lai mức lương các thầy cô giáo không được như hiện tại.
Các thầy cô vẫn vui vẻ đón nhận.
Nếu mà giảm như thế thì vẫn ảnh hưởng đến đời sống tất cả các giáo viên của cả nước.
Nhưng mà vì.
Những người trong nghề nó phải mang con chữ đến cho các em thì cũng vui vẻ lắm.
Nếu lương giảm xuống sẽ rất khó khăn với những giáo viên có thâm niên như thầy Phùng Văn Thế.
Thầy là giáo viên tiểu học, đã có thâm niên 16 năm công tác tại các điểm trường vùng cao ở xã Nam Mẫu.
Khi mới vào nghề, lương của thầy là 288.000 đồng.
Sáu năm sau, lương và phụ cấp của thầy là hơn 8 triệu đồng.
Đối với giáo viên của vùng cao, thực sự là nếu như mà giảm xuống thì.
Cũng hơi vất vả so với giáo viên ở các điểm bởi vì là.
Chu cấp cuộc sống hàng ngày thì cũng nhờ vào cái mức lương hàng tháng.
Các giáo viên phải xa gia đình, bám trụ ở nơi khó khăn, thiếu thốn mọi bề đã là thiệt thòi.
Họ lại là kinh tế chính trong gia đình.
Thì với mức lương và phụ cấp ít ỏi sẽ rất khó giúp họ duy trì nhiệt huyết, yên tâm giảng dạy.
Mức lương của mình hiện tại là đang là bậc 4, bậc trung cấp.
Là 2,26.
Hiện tại thì nếu mà nói đến trang trải gia đình thì gần như là không đủ.
Bởi vì bây giờ giá cả thị trường cái gì cũng đắt đỏ.
Với mức lương như vậy còn không đủ trang trải cho cuộc sống của mình.
Thì bây giờ mà còn giảm xuống nữa thì cũng.
Không biết là sẽ phải làm thế nào để có thể tiếp tục yêu nghề được, để cống hiến cho nghề được.
Vì giáo viên trường mình rất nghiêm túc trong cái việc thực hiện quy chế chuyên môn và kỷ luật lao động.
Cho nên là ngoài cái thời gian ở trường ra thì gần như là đã kín.
Cái việc ổn định gia đình cũng rất là khó.
Vì vậy qua đó thì mình có một cái mong muốn rất tế nhị thôi.
Đối với chủ quan của cá nhân mình thôi thì nếu như được quan tâm.
Thì mong là có quan tâm hơn nữa đối với chính sách của nhà giáo vùng cao.
Đối với lại tỉnh Bắc Kạn thì là một tỉnh rất khó khăn, thu ngân sách thì thấp.
Và cái chi ngân sách thì chủ yếu là trông vào nguồn cấp của trung ương.
Và như vậy thì.
Rất khó cho tỉnh Bắc Kạn là có một cơ chế chính sách riêng hỗ trợ thêm cho đội ngũ cán bộ giáo viên.
Nó rất rất khó trong cái nguồn lực để thực hiện vấn đề này.
Với thực tế mức lương cho giáo viên hiện nay.
Chúng ta có thể hy vọng vào cuộc cải cách hay những giải pháp tích cực.
Nhằm tạo động lực cho các giáo viên yên tâm cống hiến hay không?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với giáo sư, viện sĩ Đào Trọng Thi.
Nguyên chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội.
Chung quanh vấn đề này.
Trước hết xin cảm ơn giáo sư đã nhận lời trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Thưa giáo sư, trong thời gian vừa qua thì phóng viên của chúng tôi có lên Bắc Kạn thăm các thầy cô giáo ở huyện vùng cao.
Và nhận thấy rằng là dù có lương thấp, điều kiện khó khăn, các thầy cô giáo vẫn cố gắng bám bản.
Nhưng chúng ta thấy rằng là ở nơi đô thị hoặc ở một số những địa phương khác.
Nếu như lương giáo viên không đủ sống có thể sẽ dẫn đến những tiêu cực với xã hội, với nền giáo dục.
Ông nghĩ thế nào về vấn đề này ạ?
Thực ra thì cái chủ trương mà đảm bảo thu nhập đủ để sống cho giáo viên thì cũng là một cái chủ trương có từ rất lâu rồi.
Từ nghị quyết Trung ương khóa 8 đó.
Thì cũng đã khẳng định tức là phải xếp lương của giáo viên ở mức cao nhất trong hệ thống.
Thang bảng lương đơn vị hành chính sự nghiệp.
Thế và cái chủ trương đó thì cũng được nhắc lại trong tất cả các cái nghị quyết.
Cũng như các văn kiện của Đảng.
Sau đó và vừa rồi thì chúng ta cũng nhắc lại.
Thế rồi trong nghị quyết về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đào tạo cũng nhắc lại cái quan điểm đó.
Như vậy tức là chứng tỏ là nhân dân thì rất là mong mỏi, xã hội rất mong mỏi.
Đảng thì cũng rất là đồng tình, nhà nước thì cũng rất là quan tâm.
Nhưng cái khó tức là cái này có khả thi trong cái điều kiện kinh tế xã hội chúng ta hiện nay hay không.
Và tìm cách nào để đảm bảo cái nguồn, đặc biệt là nguồn từ ngân sách để thực hiện cái chủ trương đó.
Thì đến nay còn đang là những vấn đề còn bàn cãi.
Vừa rồi thì trong cái việc chuẩn bị sửa đổi cái luật giáo dục thì cũng đã bàn nhiều về cái nội dung này.
Nhưng mà cũng chưa tìm được tiếng nói chung.
Đang bàn xem tức là.

Và dùng cái biện pháp nào để có cái nguồn tài chính để thực hiện cái điều đó.
20 năm nay rồi mà chúng ta không thực hiện được cũng chỉ vì là chúng ta cân nhắc là chưa đủ cái nguồn lực từ ngân sách để thực hiện cái này.
Mặc dù chúng ta đã dành một tỷ trọng rất lớn, ít nhất là 20% ngân sách cho cái đầu tư cho giáo dục và đào tạo.
Tức là chúng ta phải giải quyết mối quan hệ giữa đầu tư cho giáo dục đào tạo, trong đó có lương bổng của giáo viên.
Với cái việc là đảm bảo chất lượng đào tạo.
Và cái sự là chia sẻ giữa nhà nước và xã hội trong cái việc đầu tư cho giáo dục.
Trước hết là tiên quyết là phải giữ được cái chất lượng giáo dục.
Không hy sinh chất lượng giáo dục vì mình không có đủ điều kiện.
Là vì chất lượng của chúng ta kém. Thì đào tạo ra con người nó sẽ không đáp ứng được yêu cầu.
Và cái đó thì hậu quả của nó là rất lớn.
Những cái con người được đào tạo mà không đến nơi đến chốn.
Không đảm bảo chất lượng thì không những là không đóng góp tích cực cho cái việc phát triển kinh tế xã hội.
Mà đôi khi trong một số trường hợp, trong một số bộ phận có khi còn ảnh hưởng tiêu cực đến cái sự phát triển kinh tế xã hội.
Thưa ông, dự thảo luật giáo dục sửa đổi cũng đề cập đến vấn đề là cải cách tiền lương cho giáo viên.
Theo đó thì tất cả các loại phụ cấp sẽ được gộp chung vào lương.
Theo ông thì cái việc điều chỉnh này có hợp lý với nghề giáo không ạ?
Nếu như mà lương chính thức của anh cao rồi thì có thể phụ cấp nó chẳng cần 30% cũng đủ.
Nhưng mà nếu mà lương của anh mà chưa trả cao được, lương chính thức ấy.
Thì cái phụ cấp nó phải cao lên để nó bù đắp cho cái đó.
Và tôi phải nói thật, thay cái lương chính thức bằng phụ cấp là đã một là sự thiệt thòi cho giáo viên rồi.
Tại vì là cái phụ cấp ấy là nó không phải là đương nhiên là giáo viên được hưởng như lương.
Mà anh phải đảm bảo là anh phải tham gia giảng dạy đầy đủ này.
Anh tham gia dạy dỗ đúng giờ này, đúng không? Đảm bảo các yêu cầu về chất lượng này.
Và quan trọng nhất là thế này, phụ cấp ấy nó không nằm ở trong phần đóng bảo hiểm xã hội.
Tức là cái người giáo viên chỉ được hưởng trong thời gian người ta thực hiện nhiệm vụ giảng dạy thôi.
Chứ người ta không được hưởng cái phần đó trong cái phần đóng bảo hiểm xã hội.
Và về sau về hưu người ta vẫn tiếp tục được hưởng.
Thế thì như vậy là cái phụ cấp giảng dạy ấy, nó là một cái phương án tạm thời chấp nhận được.
Nhưng mà tôi phải nói thật là nếu mà thay thay.
Cái chuyện là xếp lương cao bằng cái chuyện là có một cái phụ cấp bù vào.
Thì đã là một sự thiệt thòi đối với giáo viên.
Xin ông có thể chia sẻ một số những giải pháp để giúp cho giáo viên yên tâm cống hiến với nghề.
Và cũng là để nâng cao chất lượng giáo dục ạ.
Tôi nói ví dụ như là chúng ta không thể là chăm lo một cách đại trà.
Cho tất cả đội ngũ giáo viên ở tất cả các vùng miền.
Nhưng chúng ta là phải là đặc biệt ưu tiên.
Đặc biệt quan tâm đến cái đời sống của giáo viên.
Ở những vùng sâu vùng xa này, đồng bào dân tộc thiểu số này, phải không?
Và chúng ta đã thực hiện chứ, tại vì có nó cái phụ cấp.
Phụ cấp, thí dụ như giáo viên ở vùng sâu vùng xa là được phụ cấp cao hơn này.
Thì tôi nghĩ đấy cũng là điều, đấy cũng là một kinh nghiệm tốt và nên phát huy.
Thế và ở những cái nơi có điều kiện thì chúng ta đẩy mạnh xã hội hóa.
Giao cho các nhà trường về được tự chủ cao hơn.
Họ có thể có nguồn thu và họ có thể dùng nguồn thu ấy để mà trả lương cho giáo viên cao hơn.
Khi khả năng chúng ta chưa.
Có đủ thì chúng ta không nên bao cấp một cách gọi là tràn lan.
Mà chúng ta nên tập trung vào những đối tượng thực sự cần sự hỗ trợ của nhà nước.
Đồng thời chúng ta là tăng cường cái sự đóng góp của những cái đối tượng mà người ta có điều kiện.
Để chia sẻ với nhà nước trong cái việc đầu tư cho giáo dục.
Còn cái phần mà của nhà nước đấy thì mình phải dành cho những người rất nghèo.
Dành cho những người khó khăn, dành cho những đối tượng chính sách.
Con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Tôi nói thí dụ như thế.
Thì khi đó cái ngân sách của nhà nước.
Cái nguồn lực của nhà nước nó mới được sử dụng một cách có hiệu quả.
Để mà phục vụ cho cái việc phát triển cái nền giáo dục của chúng ta ở mọi miền đất nước.
Xin cảm ơn ông.
Thưa quý vị, nghề giáo không tạo ra số lượng mà đào tạo chất lượng con người.
Chất lượng giáo dục và sự phát triển của một quốc gia.
Trả lương tương xứng với những nỗ lực trong công việc của họ cũng là một cách tôn trọng một nghề cao quý.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Cải cách hành chính tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.